phó chủ tịch nước đặng thị ngọc thịnh đã đến thăm và làm việc với ban chấp hành đảng bộ thành phố bảo lộc tỉnh lâm đồng
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã khái quát kết quả nổi bật trong phát triển kinh tế xã hội.
Thu hút đầu tư nước ngoài, kết quả giảm nghèo, công tác chăm lo cho người dân tộc vùng thiểu số.
Công tác xây dựng Đảng và công tác đối ngoại của Đảng, Nhà nước thời gian vừa qua.
Vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế tiếp tục được khẳng định, Việt Nam trở thành nơi hấp dẫn của các nhà đầu tư nước ngoài.
Sau khi nghe báo cáo kết quả phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng của thành phố Bảo Lộc trong năm 2019.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao những thành tựu mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Bảo Lộc đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Đồng thời tin tưởng trong năm 2020 và những năm tiếp theo, thành phố Bảo Lộc sẽ tiếp tục có sự phát triển vững mạnh hơn nữa.
Năm 2019, với nhiều sự nỗ lực, ngành tài nguyên và môi trường đã đạt những kết quả tích cực.
Tuy nhiên còn rất nhiều tồn tại thách thức, đòi hỏi ngành phải có các giải pháp đột phá trong năm 2020.
Đây là nội dung chính trong hội nghị tổng kết công tác năm 2019, triển khai nhiệm vụ năm 2020 của ngành Tài nguyên và Môi trường vừa diễn ra ngày hôm nay.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã dự và chỉ đạo hội nghị.
một số kết quả đáng chú ý mà ngành tài nguyên môi trường đã đạt được trong năm hai nghìn hai mươi
Năm 2019 là kiểm soát tốt các vấn đề môi trường đối với các dự án lớn, giảm thiểu thiệt hại cho nền kinh tế thông qua việc làm tốt công tác dự báo khí tượng thủy văn, nâng cao nhận thức của người dân về bảo vệ môi trường nói chung và đặc biệt là hạn chế rác thải nhựa.
Tuy nhiên vẫn còn rất nhiều tồn tại và thách thức với ngành như một số việc khiếu nại về đất đai tồn đọng phức tạp kéo dài, lượng chất thải rắn phát sinh tiếp tục gia tăng, tỷ lệ được tái sử dụng, tái chế còn thấp, chất lượng môi trường không khí tại các thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh giảm, biến đổi khí hậu ngày càng phức tạp, các hiện tượng thời tiết cực đoan gia tăng.
Trước những thách thức đó, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường trong năm 2020 cần sớm hoàn thiện hệ thống chủ trương, cơ chế, chính sách, pháp luật, trong đó trọng tâm là sửa đổi chính sách pháp luật về đất đai.
Tại hội nghị đã ra mắt mạng lưới trạm định vị vệ tinh quốc gia, góp phần hoàn thiện và hiện đại hóa hạ tầng đo đạc và bản đồ cơ bản, cung cấp kịp thời, đầy đủ, chính xác thông tin dữ liệu đo đạc và bản đồ phục vụ phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.
Thưa quý vị, tiếp tục cập nhật thông tin về cơn bão số 8 trên Biển Đông.
Vào cuối giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa 480 km về phía đông đông nam.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, tức là 90 đến 115 km một giờ, giật cấp 13, bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 180 km tính từ tâm bão, bán kính gió mạnh từ cấp 10, giật cấp 12 trở lên, khoảng 40 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của bão số 8 suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, ở khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía Nam khu vực Bắc Biển Đông, trong đêm nay và rạng sáng mai có gió bão mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13, sóng biển cao từ 5 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Thưa quý vị, sáng nay tại Cảng Quy Nhơn, Công ty Cổ phần Cảng Quy Nhơn đã long trọng tổ chức lễ đón tấn hàng thứ 9 triệu thông qua cảng.
Trong năm 2019. Đây là dấu mốc ghi nhận những thành quả lao động trong năm qua của tập thể lãnh đạo và công nhân cảng Quy Nhơn.
Cảng Quy Nhơn là cảng tổng hợp quốc gia, đầu mối khu vực của nhóm cảng biển Nam Trung Bộ, có điều kiện tự nhiên thuận lợi với gần 1.100 mét cầu cảng, có thể tiếp nhận được các loại tàu biển đến 50.000 tấn hàng cập cảng.
Tổng lượng hàng hóa thông qua cảng trong năm 2019 đạt khoảng hơn 9 triệu tấn, tăng gần 9% so với năm 2018.
Doanh thu đạt hơn 782 tỷ đồng, tăng trưởng hơn 9% so với năm 2018. Lợi nhuận đạt hơn 128 tỷ đồng, cao hơn 7% so với cùng kỳ năm.
2018. Nộp ngân sách nhà nước 56 tỷ đồng, thu nhập ổn định cho 830 người lao động, trung bình đạt từ 12 đến 13 triệu đồng một tháng.
Thời gian tới, công ty cổ phần cảng Quy Nhơn sẽ đẩy mạnh triển khai dự án mở rộng và phát triển cảng theo quy hoạch đã được phê duyệt.
phân đấu hoàn thành kế hoạch sản xuất kinh doanh năm hai nghìn hai mươi
2020 với sản.
Lượng hàng hóa thông qua cảng đạt 10 triệu tấn. Sáng nay tại thành phố Hà Nội, Tổng cục Hải quan đã tổ chức họp báo chuyên đề về đẩy mạnh kiểm tra và ngăn chặn gian lận xuất xứ hàng hóa xuất khẩu.
Trong xu hướng hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới, đặt ra nhiều thách thức đối với cơ quan quản lý của Việt Nam.
Đặc biệt là việc ngăn chặn các hành vi gian lận, lợi dụng chính sách ưu đãi thuế quan.
Thực hiện hành vi gian lận xuất xứ Việt Nam để được hưởng ưu đãi đối với các hàng hóa xuất khẩu.
Theo thống kê sơ bộ của Cục Kiểm tra sau thông quan, Tổng cục Hải quan cho thấy có 19 nhóm mặt hàng có rủi ro cao.
Kim ngạch tăng đột biến vào thị trường Mỹ và EU.
Cục cũng đề xuất Bộ Công Thương sớm giả soát và có hướng dẫn cụ thể về việc tự chứng nhận xuất xứ theo quy định.
Giả soát, sửa đổi và bổ sung các công đoạn gia công chế biến giản đơn để phù hợp với tình hình hiện nay.
Tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí tại tp hcm.
Chiều nay, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố đã đề nghị mức án từ 7 đến 8 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Hữu Tín.
Nguyên Phó Chủ tịch UBND tp Hcm.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Tín.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh và Đào Anh Kiệt.
Nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh, mức án từ 7 đến 8 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
theo điều hai trăm mười chín bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Cùng tội danh này, các bị cáo còn lại trong vụ án gồm Lê Văn Thanh, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố.
Trương Văn Út, nguyên Phó trưởng phòng quản lý đất thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố.
Nguyễn Thanh Trương, nguyên trưởng phòng đô thị, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố bị đề nghị từ 4 đến 6 năm tù.
Cáo trạng cho biết bị cáo Nguyễn Hữu Tín và một số bị cáo khác đã tiếp tay cho Phan Văn Anh Vũ, tức Vũ Nhôm.
Thâu tóm nhà đất công sản có vị trí đắc địa ở thành phố Hồ Chí Minh với giá rẻ, gây thất thoát cho nhà nước hơn 6,7 tỷ đồng.
Đến nay công trình còn nợ tiền thuế đất 802 tỷ đồng.
Thưa quý vị, liên quan đến phản ánh của truyền hình nhân dân về việc nhiều diện tích rừng tự nhiên.
Thuộc khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai bị chặt phá.
Chiều nay, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ.
Tỉnh ủy Đồng Nai đã có văn bản chỉ đạo các ngành liên quan khẩn trương vào cuộc xác minh.
Với quan điểm là sớm làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định.
Trong một diễn biến liên quan, sau khi kiểm tra hiện trường, Phòng Cảnh sát Môi trường PC05 Công an tỉnh Đồng Nai xác định.
Việc chặt cây rừng tự nhiên ở khu vực này có dấu hiệu vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
theo điều hai trăm ba mươi hai bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Trên cơ sở đó, Phòng Cảnh sát Môi trường đã đề xuất chuyển vụ việc sang Phòng Cảnh sát Kinh tế PC03 để xác minh điều tra mở rộng.
Hôm nay, Cảnh sát Giao thông tỉnh Quảng Trị đã phát hiện và bắt giữ hai đối tượng đang vận chuyển số lượng lớn pháo lậu.
Vào lúc khoảng 4 giờ sáng nay trên quốc lộ 9 đoạn qua xã Hướng Hiệp, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng truy đuổi chiếc ô tô chạy hướng Lao Bảo, thành phố Đông Hà và bắt giữ hai đối tượng.
Gồm Thái Bá Hiền sinh năm 1982 và Nguyễn Văn Tuấn sinh năm 1988, cùng trú tại huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có 40 hộp pháo nổ với 1.500 quả pháo.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận một số pháo nói trên tại thị trấn Lao Bảo để đưa ra Hà Tĩnh bán kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, theo Tổng cục Thống kê, năm 2019, số người tử vong vì tai nạn giao thông.
Chủ yếu xảy ra.
Tại các vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng, trung bình mỗi ngày có tới 21 người tử vong do tai nạn giao thông.
Cụ thể, trong năm 2019 trên địa bàn cả nước xảy ra 17.626 vụ tai nạn giao thông.
Bao gồm 9.229 vụ tai nạn giao thông từ ít nghiêm trọng trở lên và 8.397 vụ va chạm giao thông.
Làm 7.624 người chết và 13.624 người bị thương và 8.528 người bị thương nhẹ.
Số vụ tai nạn giao thông năm nay.
Giảm 5,1% so với năm trước, số vụ tai nạn giao thông từ ít nghiêm trọng trở lên giảm 4%.
Số vụ va chạm giao thông giảm 6,1%, trong đó số người chết giảm 7,1%.
Số người bị thương giảm 6,4% và số người bị thương nhẹ giảm 8,2%.
Giai đoạn 2016-2019, mỗi năm có trên 126 doanh nghiệp thành lập mới.
Mới có 7 doanh nghiệp trong top 200 doanh nghiệp có doanh thu trên 1 tỷ usd.
Điểm nghẽn chính của doanh nghiệp hiện nay.
Đó là chính sách nguồn nhân lực.
Việc giải quyết khó khăn của doanh nghiệp phải nằm trong đầu quyền sổ tay hành động của lãnh đạo.
Đây cũng là thông điệp được đưa ra tại hội nghị Thủ tướng Chính phủ với doanh nghiệp mới diễn ra.
Tháo gỡ điểm nghẽn ra sao? Chính phủ phải tiếp tục cải cách để doanh nghiệp nâng tầm.
Với tinh thần khởi nghiệp kinh doanh ngày càng mạnh mẽ.
Năm 2019, dự kiến đạt 136 doanh nghiệp thành lập mới.
Tổng số vốn đăng ký khoảng 1,7 triệu tỷ đồng.
Nâng tổng số doanh nghiệp đang hoạt động lên khoảng 760 doanh nghiệp.
Tuy nhiên, thực tế nhìn nhận, sự hài lòng của doanh nghiệp môi trường đầu tư kinh doanh vẫn còn hạn chế.
Giấy phép con, nghị định hướng dẫn chậm sau khi ban hành luật.
Sự trồng chéo của luật hay nạn tham nhũng vặt chiếm đến 65% doanh nghiệp.
Cho thấy sự hạn chế trong thể chế.
Với tinh thần đồng hành cùng doanh nghiệp.
Chính phủ kiến tạo phát triển sẽ phải không ngừng tìm cách giảm mức độ rủi ro.
Cho doanh nghiệp, đặc biệt là những rủi ro do thể chế chính sách.
Và sự nhũng nhiễu của bộ máy hành chính gây ra.
Chúng ta cần tiếp tục hành động và hành động gấp để tháo gỡ khó khăn.
Rào cản cho doanh nghiệp phát triển tốt hơn.
Thủ tướng yêu cầu sau hội nghị, Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp.
Cùng với Văn phòng Chính phủ và các cơ quan đề ra nghị quyết.
Về định hướng phát triển doanh nghiệp trong thời gian tới.
Để tháo gỡ những bất cập tồn tại.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển.
Thưa quý vị, việc giải quyết khó khăn của doanh nghiệp.
Phải nằm ở đầu quyển sổ tay hành động của lãnh đạo.
Đây là thông điệp từ người đứng đầu chính phủ tại hội nghị.
Vậy khó khăn ở đâu? Tháo gỡ như thế nào?
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi cuộc trao đổi ngắn của truyền hình nhân dân.
Với khách mời của chương trình, giáo sư tiến sĩ khoa học Nguyễn Mại.
Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp Đầu tư nước ngoài.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông ạ.
Thưa giáo sư tiến sĩ khoa học Nguyễn Mại.
Vấn đề cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh là một câu chuyện mà được nói rất là nhiều.
Vậy thì giáo sư tiến sĩ nhận định như thế nào về cái vấn đề cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh hiện nay của chúng ta?
Năm vừa rồi thì chúng ta cũng biết là thế giới đánh giá là chúng ta tăng 10 bậc trong cái môi trường đầu tư.
Chúng ta cũng không nên quá mừng bởi vì so với các nước ASEAN.
Thì môi trường đầu tư Việt Nam vẫn xếp thứ sáu.
Trong lúc đó thì nghị quyết 50 của Bộ Chính trị về đầu tư nước.
Ngoài thì đề ra mục tiêu là năm 2021 môi trường đầu tư Việt Nam phải vào top 4 và 2025 phải vào top 3.
Như vậy rõ ràng là chúng ta cần phải khách quan mà nhìn nhận rằng là cái cải thiện môi trường đầu tư vẫn cần phải tiếp tục.
Vậy thưa giáo sư tiến sĩ, để giảm thiểu những cái rủi ro này.
Cũng như là về thể chế này, chính sách và sự nhũng nhiễu của bộ máy hành chính thì theo giáo sư.
Cái việc cần làm trước mắt và ngay bây giờ luôn của nhà nước là như thế nào?
Chúng ta biết là từ năm 2016, khi chính phủ mới thành lập do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đứng đầu.
Thì đã đề rất rất nhiều chính sách và giải pháp.
Năm nào cũng có một nghị quyết riêng về cái cải thiện môi trường đầu tư.
Nhưng mà chúng ta cũng phải nói thẳng thắn mà nói rằng là.
Người dân và doanh nghiệp vẫn chưa hài lòng lắm.
Các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài vẫn còn hy vọng nhiều.
Bởi chúng ta còn nhiều dư địa cải thiện môi trường đầu tư.
Tôi chỉ xin nói một việc thôi, là chỉ riêng giấy phép con là một cuộc đấu tranh mà có lẽ là khó khăn nhất.
Chính phủ thì rất muốn giảm thiểu giấy phép con.
Mà trên thực tế là giảm thiểu đến 50% cái giấy phép con.
Nhưng mà vẫn rất nhiều cái việc còn đang giảm thiểu.
Nhưng tôi cho là đấy cũng chỉ là một mặt, một việc nhỏ.
Cái việc lớn nhất mà tôi cho là hiện nay.
Chính là thể chế.
Chồng chéo, rồi thì cái này đá cái kia.
Rồi thì chậm chạp, không công khai, không minh bạch.
Nghị định là ra đời rất chậm.
Nợ không biết bao nhiêu nghị định sau khi có luật.
Một cái luật đầu tư, luật doanh nghiệp phát hiện ra từ cách đây gần 2 năm.
Đến bây giờ mới có một dự thảo đầu tiên để trình cho Quốc hội vừa rồi.
Và đến tháng 5 năm.
Quốc hội mới thông qua. Nếu mà Quốc hội thông qua thì phải đến đầu năm 2021 mới được thi hành.
Có nghĩa là mất khoảng 2 năm rưỡi mới sửa được mấy điều trong luật.
Mà doanh nghiệp thì ngày nào cũng phải làm, ngày nào cũng phải cần luật tốt.
Do đó cho nên tôi kiến nghị lấy năm 2020 làm năm hoàn thiện thể chế luật pháp.
Và để làm đấy thì không có cách gì khác là phải thay đổi cái phương thức làm luật.
Ở góc độ của doanh nghiệp ấy, thì theo ông thì doanh nghiệp cần phải làm gì cũng để có thể giúp.
Cho cái việc chúng ta cải thiện cái môi trường này tốt hơn.
Doanh nghiệp hiện nay thì có rất nhiều việc làm, nhưng mà tôi rất là lưu ý đến các doanh nghiệp hiện nay.
Là chúng ta không thể chậm trễ hơn nữa về cái chuyện chuyển sang cái nền kinh tế số.
Và doanh nghiệp trong nền kinh tế số thì khác với doanh nghiệp bình thường.
Những cái định hướng của chính phủ đã rõ.
Và kinh tế số.
Thì vừa là chính phủ hỗ trợ, vừa từng doanh nghiệp, nhưng đặc biệt là từng ngành hàng, từng hiệp hội ấy.
Phải có một chương trình chuyển đổi cả cái hiệp hội mình sang kinh tế số.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông ạ.
Thưa quý vị, để những thông điệp không chỉ dừng lại trên giấy hay tại hội nghị mà được hiện thực hóa nhanh chóng.
Thì sự vào cuộc của các bộ ngành địa phương cần phải khẩn trương hơn nữa.
Và thông điệp này cũng thay cho lời kết của phần tin trong nước tối nay.
Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin quốc tế nổi bật.
Có trong bản tin GMT +7 cùng với biên tập viên Tiến Tú.
Kính chào quý vị khán giả.
Bây giờ là bản tin GMT cộng 7, sau đây là những thông tin đáng chú ý sẽ có trong bản tin tối nay.
Thổ Nhĩ Kỳ đưa quân đội đến Libya, nguy cơ bất ổn sẽ gia tăng tại khu vực.
Nhật Bản điều chỉnh lộ trình làm sạch nhà máy hạt nhân Fukushima.
Năm 2019.

Bảo vệ các tuyến vận tải hàng hải trong khu vực.
Lễ khai mạc cuộc tập trận diễn ra tại thành phố cảng Chabahar của Iran.
Với thông điệp hòa bình, hữu nghị và an ninh lâu bền thông qua hợp tác và đoàn kết.
Nội dung cuộc diễn tập bao gồm hoạt động giải cứu tàu gặp nạn hoặc bị cướp biển tấn công.
Đây là cuộc tập trận hải quân chung đầu tiên giữa Nga, Trung Quốc và Iran.
Tại khu vực phía Bắc Ấn Độ Dương.
Bộ Quốc phòng Mỹ thông báo sẽ theo dõi sát cuộc tập trận này.
Và tiếp tục làm việc với các đối tác nhằm bảo đảm an ninh hàng hải trong khu vực.
Thưa quý vị, Tòa án Hiến pháp Hàn Quốc khẳng định không có thẩm quyền xem xét lại.
Thỏa thuận giữa nước này và Nhật Bản về vấn đề phụ nữ bị ép buộc làm nô lệ tình dục.
Cho binh sĩ Nhật Bản thời Thế chiến thứ hai.
Phán quyết được cho là sẽ tác động đáng kể đến quan hệ giữa hai nước.
Vốn đang ở mức thấp nhất vì mâu thuẫn lịch sử.
Theo Tòa án Hiến pháp Hàn Quốc, thỏa thuận năm 2015 giữa Tokyo và Seoul.
Là một văn kiện chính trị.
Và không có tính giảng buộc về pháp lý.
Do đó tòa không có thẩm quyền đánh giá văn kiện này.
Theo thỏa thuận năm 2015, Nhật Bản đồng ý nhận trách nhiệm về vấn đề phụ nữ mua vui.
Và đóng góp khoảng 9,1 triệu đô la Mỹ vào một quỹ được lập để hỗ trợ các nạn nhân.
Tuy nhiên, chính quyền đương nhiệm của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đã chỉ trích thỏa thuận.
Là không thể giải quyết được vấn đề và đã đóng cửa quỹ hỗ trợ này.
Thưa quý vị, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan cho biết.
Sẽ chấp nhận đề nghị của Libya đưa quân đội đến nước này.
Để hỗ trợ chính phủ đoàn kết dân tộc được quốc tế công nhận ở Tripoli.
Dư luận khu vực lo ngại động thái của Ankara có nguy cơ làm tình hình ở Libya trở nên phức tạp.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Erdogan cho biết sẽ trình kiến nghị điều quân đội sang Libya.
Ngay khi Quốc hội nhóm họp trở lại vào ngày 7 tháng 1 tới.
Theo giới quan sát, nhiều khả năng đề xuất này sẽ được Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ thông qua.
Trong phản ứng của mình, Nga bày tỏ lo ngại về kế hoạch triển khai quân của Thổ Nhĩ Kỳ.
Điện Kremlin cho rằng phía Moscow sẵn sàng hoan nghênh mọi nỗ lực giải quyết cuộc xung đột tại Libya.
Song sự can thiệp trực tiếp của một bên thứ ba khó có thể giải quyết triệt đề cuộc khủng hoảng chính trị tại nước này.
Thưa quý vị, giới chức Australia đang rất lo ngại các vụ cháy rừng nghiêm trọng.
Có thể gây ô nhiễm nguồn nước ở hồ chứa nước ngọt lớn nhất của thành phố Sydney.
Trong khi đó, thời tiết sẽ tiếp tục xấu trong vài tuần tới với hiện tượng sóng nhiệt sẽ tác động mạnh tới toàn khu vực.
Lực lượng cứu hộ được huy động từ nhiều bang vẫn tiếp tục vật lộn để kiểm soát những đám cháy.
Đang gần như phong tỏa hoàn toàn hồ nước ngọt Burangorang, nơi cung cấp tới 80% nguồn nước cho thành phố Sydney.
Các chuyên gia cho biết hiện có hai rủi ro lớn đang đe dọa nguồn nước sinh hoạt này.
Một là các đám cháy rừng có thể phá hoại cơ sở hạ tầng như các trạm bơm và đường ống dẫn nước.
Hai là cho bụi được rửa trôi sẽ ngấm xuống đất và gây ô nhiễm nguồn nước.
Nhật Bản sẽ trì hoãn việc dỡ bỏ hàng nghìn thanh nhiên liệu hạt nhân tại nhà máy Fukushima.
Vốn đã bị hư hại nghiêm trọng trong thảm họa động đất sóng thần năm hai nghìn mười.
Hàng nghìn thanh nhiên liệu đã qua sử dụng hiện vẫn đang nằm trong các bể chứa.
Các bể làm mát từ khi sự cố xảy ra.
Đây là những mối nguy hiểm tiềm ẩn bởi nếu xảy ra một thảm họa khác.
Các thanh này có thể nóng chảy và giải phóng một lượng lớn phóng xạ.
Chính phủ Nhật Bản và công ty điện lực Tokyo vẫn giữ nguyên khung thời gian thực hiện.
Toàn bộ quy trình làm sạch nhà máy điện hạt nhân Fukushima dự kiến kéo dài từ 30 đến 40 năm.
Quy trình này lần gần nhất được dự kiến tiến hành trong khoảng từ năm 2023 đến năm 2024.
Tuy nhiên, theo kế hoạch mới, việc dỡ bỏ những thanh nhiên liệu này khỏi các tổ máy số 1 và số 2.
sẽ bắt đầu vào khoảng năm hai nghìn hai mươi bảy hai nghìn hai mươi tám
Sau khi rác thải hạt nhân đã được dọn dẹp và hoàn thiện việc xây dựng các biện pháp bảo vệ, phát tán bụi phóng xạ.
Chính quyền Ấn Độ tiếp tục ngắt đường truyền internet ở nhiều nơi trong cả nước.
Để ngăn ngừa làn sóng biểu tình lan rộng, tiêu biểu nhất là ở bang Uttar Pradesh.
Lo sợ biểu tình bùng phát mạnh, hàng nghìn cảnh sát cũng được điều động đi tuần tra.
Ở những quận đa số dân chúng là người Hồi giáo và bắt giữ 5.000 người để đề phòng họ đi biểu tình.
Chính quyền bang cũng ra lệnh cắt đường truyền internet trên điện thoại di động.
Và dịch vụ tin nhắn tại 27 trên 75 quận.
Thưa quý vị, năm 2019 sắp kết thúc, toàn bộ hệ thống tàu điện đã được vận hành hàng trăm năm qua.
Ở Toronto sẽ bị khai tử để nhường chỗ cho các loại tàu điện mới và hiện đại hơn.
Hệ thống tàu điện lịch sử tại thành phố Toronto đã đi vào vận hành từ năm 1800.
và là hệ thống đông đúc thứ hai tại khu vực Bắc Mỹ.
Khi mới đi vào hoạt động, hệ thống tàu điện Toronto bao gồm những xe ngựa kéo.
Và phải tới những năm 1920 mới được thay thế bằng tàu chạy bằng động cơ điện.
Những tàu điện còn lại của lịch sử tại Toronto sẽ phục vụ người dân lần cuối vào ngày 29 tháng 12 tới.
Trước khi được thay thế bằng những tàu điện đời mới, thân thiện với môi trường, tiện lợi khi sử dụng.
Thưa quý vị, có thể nói chúng ta vừa trải qua một năm nóng với nền nhiệt trung bình tăng 1,1 độ C.
Năm 2019 trở thành năm nóng nhất trong lịch sử.
Chưa hết, năm 2019 chúng ta cũng chứng kiến sức nóng của các làn sóng biểu tình của người dân nổ ra trên khắp thế giới.
Chủ yếu là yêu cầu cải cách hay phản đối các chính sách kinh tế xã hội.
Xin mời quý vị khán giả hãy cùng truyền hình nhân dân điểm lại những cuộc biểu tình.
Đã làm thế giới trao đảo trong năm qua.
Các cuộc biểu tình trên khắp thế giới cho thấy sự phân hóa giàu nghèo.
Tình trạng bất công trong xã hội đã đến mức báo động, sự suy giảm lòng tin vào các chính sách của chính phủ.
Tại Mỹ Latin, Chile rơi vào khủng hoảng xã hội nghiêm trọng sau khi chính phủ của Tổng thống Sebastián Piñera.
Quyết định tăng giá vé tàu điện ngầm dẫn tới các cuộc biểu tình phản đối những chính sách của chính phủ trên quy mô toàn quốc.
Sáu người biểu tình thiệt mạng, buộc chính phủ phải lên kế hoạch tổ chức trưng cầu ý dân.
Về cải tổ hiến pháp vào ngày 26 tháng 4 năm 2020 nhằm xoa dịu tình hình.
Người dân Ecuador và Colombia cũng đã đồng loạt xuống đường trong tháng 10 và tháng 11 vừa qua.
Để phản đối các chính sách bất công xã hội, yêu cầu chính phủ phải có biện pháp giải quyết các vấn đề.
Liên quan đến cải cách kinh tế, y tế, hệ thống lương hưu, tình trạng bạo lực và tham nhũng.
Các cuộc biểu tình quy mô lớn làm tê liệt hầu như toàn bộ hoạt động của hai nước này.
Trong khi đó, hàng chục nghìn người dân Argentina đã tập trung tại trung tâm thủ đô Buenos Aires.
Để tham gia cuộc biểu tình yêu cầu chính phủ của Tổng thống Mauricio Macri cải thiện các chính sách tiền lương.
Và tăng cường hỗ trợ lương thực cho tầng lớp người nghèo đang bị ảnh hưởng nặng nề bởi cuộc suy thoái kinh tế.
Kéo dài hơn một năm qua tại quốc gia Nam Mỹ.
Khu vực Bắc Phi và Trung Đông vốn đã nóng lại càng nóng hơn với các cuộc biểu tình ở Algeria và Sudan.
Tại Algeria, sau khi cựu tổng thống Bouteflika, 81 tuổi, nắm quyền trong suốt 20 năm.
Có ý định tiếp tục tranh cử nhiệm kỳ thứ năm. Người dân bất mãn vì cho rằng.
Chính quyền của ông Bouteflika tham nhũng, quan liêu và không vực dậy được nền kinh tế.
Vốn chỉ dựa vào nguồn thu chính là dầu mỏ.
Dưới sức ép từ phía phong trào biểu tình, ông Bouteflika phải tuyên bố từ chức.
Nóng hơn có lẽ là cuộc biểu tình kéo dài cả năm qua ở Sudan, khiến 250 người thiệt mạng.
Khủng hoảng kinh tế, thiếu hàng hóa và giá cả leo thang.
Ngay sau đó là các khẩu hiệu chính trị đòi lật đổ chính quyền của Tổng thống Sudan Omar al-Bashir.
người đã cầm quyền đất nước Sudan trong 30 năm.
Ngày 24 tháng 12, chính phủ chuyển tiếp Sudan và phe phái đối lập đã đạt được thỏa thuận hòa bình.
Trong khi đó, kể từ đầu tháng 10 vừa qua, hàng chục nghìn người Iraq đã xuống đường tham gia.
Các cuộc biểu tình tại thủ đô Baghdad và các tỉnh miền Nam đòi chính quyền tiến hành cải cách toàn diện.
Cải thiện các dịch vụ công, tạo thêm việc làm cho người dân và chấm dứt tham nhũng.
Số liệu thống kê cho thấy hơn 460 người đã thiệt mạng và hàng nghìn người bị thương.
Trong các cuộc đụng độ giữa người biểu tình và lực lượng vũ trang Iraq.
Quốc hội Iraq ngày 24 tháng 12 vừa qua đã thông qua dự luật bầu cử mới.
Yêu cầu lớn nhất của làn sóng biểu tình hiện nay nhằm hướng tới các cuộc bầu cử công bằng hơn.
Liban trải qua tình trạng biểu tình trên cả nước trong hơn 2 tháng qua.
Dẫn tới nội các của Thủ tướng Assad Hariri phải từ chức.
Biểu tình bùng phát sau khi chính phủ của ông Hariri thông báo kế hoạch tăng thuế lên người dân Liban.
Thay vì tiến hành kế hoạch tập trung vào các biện pháp cải cách để cắt giảm thâm hụt ngân sách.
Còn tại châu Á, các cuộc biểu tình kéo dài tại Hồng Kông.
Ban đầu để phản đối dự luật dẫn độ đã nhanh chóng biến thành các cuộc bạo loạn.
Đẩy đặc khu hành chính này tới bờ vực khủng hoảng kinh tế xã hội.
Nhiều nước châu Âu như Đức, Anh, Áo, Italia, Bỉ, Hà Lan, Thụy Điển.
Năm qua cũng nếm trải sự bất ổn xã hội với các cuộc biểu tình hiệu ứng từ phong trào áo vàng tại Pháp.
Làn sóng đình công phản đối cải cách chế độ hưu trí ở Pháp bùng phát đầu tháng 12.
Làm rối loạn giao thông công cộng khắp cả nước, đặc biệt là tại thủ đô Paris.
Hàng triệu người tham gia các cuộc tuần hành và biểu tình tại các thành phố lớn.
Dẫn đến giảm đáng kể năng suất lao động.
Chính phủ Pháp, nghiệp đoàn và tổ chức lao động đã nhiều lần tiến hành đối thoại.
Nhằm tìm kiếm sự thỏa hiệp, song mọi nỗ lực vẫn chưa được hiện thực hóa.
Ngoài ra còn phải kể đến các cuộc biểu tình chống biến đổi khí hậu diễn ra mạnh mẽ trên khắp thế giới.
Các vấn đề về chính trị như bầu cử Tổng thống Mỹ hay Brexit.
Cuộc cách mạng công nghệ 4.0 và vấn đề biến đổi khí hậu.
Sẽ tiếp tục chi phối nền kinh tế thế giới trong năm 2020.
Kinh tế thế giới trong năm tới, theo tôi, vẫn trên đà giảm tốc.
OECD dự đoán tốc độ tăng trưởng kinh tế toàn cầu sẽ giảm trong năm tới.
Xuống mức 2,9%, mức thấp nhất kể từ đợt suy thoái toàn cầu năm 2008.
Thưa quý vị, làn sóng biểu tình của người dân trên khắp các châu lục trong năm qua.
Như hồi chuông cảnh tỉnh cho thấy tầng lớp trung lưu và những người lao động.
Ở nhiều nước đang bất bình.
Câu chuyện của những cuộc biểu tình và bất ổn xã hội trong năm hai nghìn hai mươi.
Đã thay cho lời kết của bản tin GMT cộng 7 tối nay.
Kính chào tạm biệt.